Thưa quý vị, ngày hôm nay tại trụ sở Trung ương Đảng, Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 13 đã họp xem xét cho ý kiến về công tác cán bộ.
Cụ thể, xem xét cho thôi giữ các chức vụ, nghỉ công tác đối với đồng chí Vương Đình Huệ.
Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam khóa 15, nhiệm kỳ 2021 đến 2026.
Quyết định thi hành kỷ luật đồng chí Lê Viết Chữ, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng khóa 12, nguyên Bí thư Tỉnh ủy Quảng Ngãi.
Đồng chí Vương Đình Huệ là cán bộ lãnh đạo chủ chốt của Đảng và Nhà nước, được đào tạo cơ bản, trưởng thành từ cơ sở.
Được phân công giữ nhiều chức vụ lãnh đạo quan trọng của Đảng và Nhà nước.
Tuy nhiên, theo báo cáo của Ủy ban Kiểm tra Trung ương và các cơ quan chức năng.
Đồng chí đã vi phạm quy định về những điều đảng viên không được làm, quy định về trách nhiệm nêu gương của cán bộ đảng viên.
Trước hết là Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Bí thư, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Và chịu trách nhiệm người đứng đầu theo các quy định của Đảng và pháp luật của nhà nước.
Những vi phạm khuyết điểm của đồng chí Vương Đình Huệ đã gây dư luận xấu.
Làm ảnh hưởng đến uy tín của Đảng, nhà nước và cá nhân đồng chí.
Nhận thức rõ trách nhiệm trước Đảng, Nhà nước và nhân dân, đồng chí đã có đơn xin thôi giữ các chức vụ được phân công và nghỉ công tác.
Căn cứ quy định hiện hành của Đảng, Nhà nước và xem xét nguyện vọng của đồng chí Vương Đình Huệ.
Ban chấp hành Trung ương Đảng đồng ý để đồng chí Vương Đình Huệ thôi giữ các chức vụ.
Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13.
Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam khóa 15, nhiệm kỳ 2021 đến.
Quy định thi hành kỷ luật đồng chí Lê Viết Chữ, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng khóa 12, nguyên Bí thư Tỉnh ủy Quảng Ngãi.
Đồng chí Lê Viết Chữ đã suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống.
Vi phạm nghiêm trọng quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước trong thực hiện chức trách, nhiệm vụ được giao.
Vi phạm quy định những điều đảng viên không được làm và trách nhiệm nêu gương, tiêu cực, nhận hối lộ.
Gây hậu quả rất nghiêm trọng, dư luận bức xúc, ảnh hưởng rất xấu đến uy tín của tổ chức Đảng và chính quyền địa phương.
Căn cứ nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả, nguyên nhân vi phạm.
Thực hiện quy định của Đảng về kỷ luật tổ chức Đảng, đảng viên vi phạm.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng quyết định thi hành kỷ luật đồng chí Lê Viết Chữ bằng hình thức khai trừ ra khỏi Đảng.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng giao cho Bộ Chính trị chỉ đạo các cơ quan liên quan thực hiện triển khai các thủ tục theo quy định.
Thưa quý vị, chiều ngày 26 tháng 4, Bộ Công an cho biết cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố bị can.
Bắt tạm giam ông Lê Tiến Phương, cựu Chủ tịch UBND tỉnh Bình Thuận.
Về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Cùng bị khởi tố, bắt tạm giam còn có các ông Sa Dương Thắng, nguyên giám đốc Sở Xây dựng.
nguyên Bí thư huyện ủy Bắc Bình, tỉnh Bình Thuận; Đỗ Ngọc Điệp, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Phan Thiết.
Hồ Như Hải, nguyên Phó Giám đốc Công ty Cổ phần Thông tin và Thẩm định giá miền Nam.
Chi nhánh Bình Thuận, thẩm định viên về giá, và Lê Anh Huy, nguyên trưởng phòng hành chính tổng hợp.
Thuộc Chi cục Quản lý đất đai tỉnh Bình Thuận.
Trong các ngày 25 và 26 tháng 4, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành lệnh khám xét.
Đối với ông Lê Tiến Phương, Xà Dương Thắng, Đỗ Ngọc Điệp, Hồ Như Hải, Lê Anh Huy và Nguyễn Xuân Phong.
Xin được chuyển sang những thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, chiến thắng Điện Biên Phủ là mốc son trói lọi trong lịch sử dựng nước và giữ nước của dân tộc Việt Nam.
Nhân kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, nhiều.
Chương trình trọng điểm đã được Đài Truyền hình Việt Nam triển khai thực hiện và sẽ lên sóng trong thời gian tới. Hoạt động tuyên truyền kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ được VTV chính thức khởi động từ ngày 13 tháng 3 với nhiều đầu mũ chương trình trên nhiều kênh sóng. Các chương trình được đầu tư công phu kỹ lưỡng, huy động tổng lực từ nhiều đơn vị trên tinh thần tìm tòi, sáng tạo, đảm bảo nội dung trang trọng, ý nghĩa sâu sắc. Nhiều chương trình được triển khai đồng loạt với thể loại đa dạng như phim tài liệu, ký sự, chương trình giao lưu tọa đàm, giao lưu nghệ thuật. Đặc biệt, điểm nhấn trong chuỗi chương trình là cầu truyền hình dưới lá cờ quyết thắng với sự tham gia của 5 điểm cầu, bên cạnh đó là chương trình nghệ thuật Điện Biên Phủ mốc vàng lịch sử và lễ kỷ niệm diễu binh.
Chiến thắng Điện Biên Phủ cũng được truyền hình trực tiếp tới đông đảo công chúng. Các chương trình sẽ góp phần lan tỏa tinh thần, sức mạnh, giá trị của một thế hệ sống mãi cùng lịch sử hào hùng của đất nước, khơi gợi lòng tự hào dân tộc trong mỗi người.
Thưa quý vị, ngày 26 tháng 4 tại nhà tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh, huyện Định Hóa, tỉnh Thái Nguyên.
Ban quản lý khu di tích lịch sử sinh thái ATK Định Hóa đã tổ chức khai mạc triển lãm từ ATK Thái Nguyên đến chiến thắng Điện Biên Phủ.
Triển lãm từ ATK Thái Nguyên đến chiến thắng Điện Biên Phủ với gần 200 hình ảnh tư liệu lịch sử được chia thành hai phần chính.
Bao gồm ATK Thái Nguyên, nơi khởi nguồn chiến dịch Điện Biên Phủ.
Và phát huy giá trị khu di tích quốc gia đặc biệt ATK Định Hóa gắn với phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Thái Nguyên.
Triển lãm nhấn mạnh vai trò ý nghĩa của ATK Định Hóa, Thái Nguyên, nơi ghi dấu sự kiện lịch sử đặc biệt quan trọng vào ngày 6 tháng 12 năm 1953.
Tại lán nhỏ Tỉn Keo, xã Phú Đình.
Chủ tịch Hồ Chí Minh cùng Bộ Chính trị đã họp bàn thông qua chiến cuộc Đông Xuân 1953-1954, quyết định mở chiến dịch lịch sử Điện Biên Phủ.
Triển lãm nhằm tiếp tục tuyên truyền cuộc vận động học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Triển lãm từ ATK Thái Nguyên đến chiến thắng Điện Biên Phủ mở cửa phục vụ du khách đến hết ngày 20 tháng 5 năm 2024.
Nhân kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, ngày 7 tháng 5 1954, mùng 7 tháng 5 2024, chào mừng các ngày lễ lớn trong tháng 4 và tháng 5.
Tại nhà triển lãm tỉnh Hải Dương đang diễn ra triển lãm 70 năm Điện Biên Phủ, vang mãi bản hùng ca.
Và tranh cổ động tỉnh Hải Dương năm 2024. Triển lãm trưng bày gồm hai phần.
Phần thứ nhất giới thiệu bộ ảnh khoảng 100 ảnh 70 năm Điện Biên Phủ vang mãi bản hùng ca.
Bộ ảnh khái quát lại quá trình đấu tranh của quân và dân ta dưới sự lãnh đạo của Đảng chống thực dân Pháp xâm lược.
Đã làm nên chiến thắng Điện Biên Phủ mang tầm vóc thời đại.
Ngoài ra, còn có một số hình ảnh về những đóng góp của quân và dân Hải Dương cho chiến dịch Điện Biên Phủ.
Những hình ảnh lãnh đạo tỉnh Hải Dương thăm, tặng quà tri ân các cựu chiến binh và thân nhân các liệt sĩ tham gia chiến dịch Điện Biên Phủ.
Phần thứ hai trưng bày 70 tác phẩm tranh cổ động tỉnh Hải Dương năm 2024. Triển lãm mở cửa từ ngày 25 tháng 4 đến ngày 20 tháng
Nhân dịp kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, ngày 26 tháng 4, tỉnh Tuyên Quang đã tổ chức gặp mặt chiến sĩ Điện Biên.
Thanh niên xung phong, dân công hỏa tuyến trực tiếp tham gia chiến dịch Điện Biên Phủ và trao bằng truy tặng danh hiệu vinh dự nhà nước bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Tại buổi gặp mặt chiến sĩ Điện Biên tham gia chiến dịch Điện Biên Phủ, các đại biểu đã ôn lại truyền thống lịch sử và ý nghĩa của chiến thắng Điện Biên Phủ.
Cách đây 70 năm, ngày 7 tháng 5 năm 1954, quân và dân ta đã làm nên chiến thắng Điện Biên Phủ, lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu.
Đã 70 năm trôi qua, nhưng âm hưởng, ý nghĩa và bài học lịch sử của chiến thắng ấy vẫn còn vang vọng mãi, là động lực tiếp thêm sức mạnh cho toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ta trên con đường đổi mới, hội nhập và phát triển.
Chiến thắng Điện Biên Phủ mãi mãi là niềm tự hào, là nguồn cổ vũ toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta vững bước tiến lên.
Nhân dịp này, lãnh đạo tỉnh Tuyên Quang trao bằng truy tặng danh hiệu vinh dự nhà nước Bà mẹ Việt Nam anh hùng đối với mẹ Phạm Thị Nhuần và Trần Thị Minh.
Tặng 24 suất quà cho các đại biểu là chiến sĩ Điện Biên, thanh niên xung phong, dân công hỏa tuyến trực tiếp tham gia chiến dịch Điện Biên Phủ.
Vừa qua, đoàn công tác số 9 của Quân chủng Hải quân và Đảng ủy khối Doanh nghiệp Trung ương tỉnh Kon Tum, tỉnh Gia Lai, lãnh đạo chỉ huy các vùng hải quân, đại biểu một số địa phương, doanh nghiệp và văn nghệ sĩ báo chí đã tới Trường Sa.
Chuyến hải trình đã để lại nhiều cảm xúc của mỗi thành viên trong đoàn về tình yêu quê hương, biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Một ngày trước khi tàu khởi hành từ quân cảng quốc tế Cam Ranh đi thăm tặng quà quân dân trên quần đảo Trường Sa và nhà giàn DK1.
Hơn 200 đại biểu của đoàn công tác số 9 đã đến dâng hương tại khu tưởng niệm canh hùng liệt sĩ đảo Gạc Ma ở đài liệt sĩ xã Cam Hải Đông, Cam Lâm, Khánh Hòa, thăm lữ đoàn tàu ngầm 189, lữ đoàn 162, vùng 4 Hải quân.
Được sự quan tâm chăm lo của Đảng, Nhà nước.
Của các ban bộ ngành trung ương, của cấp ủy chính quyền các địa phương, các doanh nghiệp và nhân dân cả nước thì hiện nay đời sống của cán bộ, chiến sĩ, quân và dân trên đảo Trường Sa đã bớt phần nào cái khó khăn.
Đây là điều kiện rất thuận lợi để cho cán bộ chiến sĩ hoàn thành tốt cái nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước, nhân dân giao phó.
Đảng ủy khối đã phối hợp với Quân chủng Hải quân tổ chức các đoàn công tác cho cán bộ, đảng viên, người lao động ra thăm quần đảo Trường Sa.
Thông qua đây góp phần nâng cao cái nhận thức.
Cho cán bộ Đảng viên về cái trách nhiệm xã hội của doanh nghiệp đối với cái việc bảo vệ chủ quyền biển đảo.
Những chuyến đi trải nghiệm thực tế ở nơi đảo xa như thế này là động lực để quân dân cả nước, người Việt Nam ở nước ngoài cùng các doanh nghiệp có những hành động cụ thể, góp phần chung tay bảo vệ chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ của đất nước.
Đồng thời kết nối trái tim của nhân dân cả nước, động viên tinh thần cán bộ chiến sĩ, nhân dân nơi hải đảo.
Bên cạnh sự ủng hộ vật chất rất đáng trân quý.
Thì điều cao cả hơn chính là giá trị tinh thần mà tấm lòng và trách nhiệm của các đại biểu doanh nghiệp đối với Trường Sa.
Để tiếp tục lan tỏa sâu rộng hơn tiềm lực chính trị tinh thần và các phong trào hướng về Trường Sa DK1 thân yêu.
5 năm qua thì chúng tôi đã dành ra một cái nguồn ngân sách là khoảng 67 tỷ đồng để triển khai các cái chương trình hỗ trợ quần đảo Trường Sa.
Và đồng thời thì chúng tôi cũng cử rất nhiều cán bộ tham gia các đoàn thăm.
Động viên cán bộ nhân dân trên các đảo của quần đảo Trường Sa trong suốt thời gian qua.
Đoàn có mang ra đây 100 quạt tích điện để hỗ trợ cho bộ đội và hỗ trợ cho bà con.
Góp phần xóa bớt cái sức nóng mùa hè tại đảo với tinh thần tất cả vì Trường Sa thân yêu.
Tập đoàn Bưu chính Viễn thông Việt Nam VNPT cùng với nhau sẽ hỗ trợ nhiều hơn nữa vật phẩm thiết thực để vượt qua khó khăn của cán bộ chiến sĩ và nhân dân trên đảo.
Qua 7 ngày với hải trình hơn 1.000 hải lý.
Đoàn công tác số 9 đã hoàn thành tốt các mục tiêu.

Hôm nay ngày 26 tháng 4, Viện Nghiên cứu Quản lý Kinh tế Trung ương phối hợp với Tổ chức Hợp tác Quốc tế Đức đã tổ chức hội thảo công bố báo cáo phát triển kinh tế sáng tạo, xu hướng, kinh nghiệm quốc tế và khuyến nghị đối với Việt Nam.
Theo Viện Nghiên cứu Quản lý Kinh tế Trung ương CM, các ngành kinh tế sáng tạo ở Việt Nam có thể kể đến như thời trang và thiết kế, phim và truyền thông, công nghệ thông tin và kỹ thuật phần mềm, du lịch và di sản văn hóa, âm nhạc và giải trí.
Việt Nam đang có những cơ hội quan trọng cho phát triển kinh tế sáng tạo như chuyển đổi số, sự phục hồi và vươn lên mạnh mẽ của ngành du lịch.
Thị trường trong nước có quy mô tương đối lớn, đồng thời Việt Nam cũng phải đối mặt với những thách thức liên quan đến cạnh tranh từ thị trường quốc tế, khả năng thích ứng trước tốc độ thay đổi nhanh chóng của công nghệ và sức ì của thể chế.
Để thúc đẩy kinh tế sáng tạo, Việt Nam cần phải khẩn trương hoàn thiện khung chính sách vững chắc để nuôi dưỡng kinh tế sáng tạo, gắn với tạo không gian, động lực và sự yên tâm cho các chủ thể sáng tạo.
Thưa quý vị, nhằm phổ biến, nâng cao nhận thức cho doanh nghiệp về vai trò của truy xuất nguồn gốc, nâng cao giá trị và định vị thương hiệu sản phẩm.
Sáng nay tại Hà Nội, Viện Phát triển Doanh nghiệp, Liên đoàn Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI phối hợp với các bên liên quan tổ chức diễn đàn Hợp tác phát triển kinh tế, bảo vệ thương hiệu, bảo vệ người tiêu dùng.
Trong bối cảnh cạnh tranh ngày càng khốc liệt, các doanh nghiệp đã quan tâm đầu tư vào sản xuất, xây dựng thương hiệu của doanh nghiệp, sản phẩm, tạo niềm tin cho khách hàng bằng chất lượng và giá cả hợp lý.
Tuy nhiên, trên thị trường vẫn còn tình trạng hàng giả, hàng nhái, hàng kém chất lượng làm ảnh hưởng đến quyền lợi người tiêu dùng và thương hiệu của doanh nghiệp.
Chính vì vậy, việc truy xuất nguồn gốc hàng hóa, sản phẩm đóng vai trò hết sức quan trọng.
Các doanh nghiệp trước tiên là phải có ý thức trong việc bảo vệ cái thương hiệu của mình.
Và cái thứ hai là về người tiêu dùng.
Thì người tiêu dùng phải là người tiêu dùng thông minh.
Thông minh ở chỗ nào? Tức là khi mà mình mua một cái sản phẩm nào đó thì mình phải truy xuất.
Tức là mình phải coi thử sản phẩm đó nó từ đâu nó đến, nó như thế nào, nguyên vật liệu là ra sao.
Để giúp doanh nghiệp thực hiện việc truy xuất nguồn gốc hàng hóa, các cơ quan nhà nước đã nỗ lực xây dựng và hoàn thiện khung khổ pháp lý liên quan.
Bộ Khoa học và Công nghệ đã ban hành thông tư quy định về quản lý truy xuất nguồn gốc sản phẩm.
Hàng hóa sẽ có hiệu lực từ ngày 1 tháng 6 tới.
Thưa quý vị, trong năm 2023, nhiều doanh nghiệp phải đối mặt với tình trạng sản xuất ra không bán được sản phẩm.
Chính vì vậy, nhiều doanh nghiệp phải đối phó bằng cách giảm quy mô kinh doanh, thu hẹp sản xuất và nhu cầu vay vốn cũng giảm theo.
Theo yêu cầu của Thủ tướng, Ngân hàng Nhà nước đã chỉ đạo yêu cầu các tổ chức tín dụng thực hiện công khai mặt bằng lãi suất cho vay.
Việc công khai minh bạch biểu lãi suất cho vay được doanh nghiệp đánh giá tác động lớn hơn cả yếu tố hạ lãi suất.
Đối với doanh nghiệp này, công việc khai biểu lãi suất ngân hàng sẽ đem lại nhiều lợi ích, giúp đơn vị có khung tham chiếu để nhận diện được giá vốn cân bằng trong thị trường để đưa ra các quyết định tài chính phù hợp hơn.
Bản thân doanh nghiệp luôn kỳ vọng lãi suất danh nghĩa giảm, khi đó lãi suất hiệu dụng đối với từng khoản vay cụ thể sẽ giảm theo.
Các doanh nghiệp hiện nay thì cũng có nhiều lựa chọn hơn một ngân hàng và các ngân hàng thì cũng có nhiều doanh nghiệp để mà lựa chọn.
Chính vì vậy cho nên là cái việc mà công khai lãi suất thì nó cũng giảm thiểu được những cái thời gian của doanh nghiệp trong cái việc mà cứ phải đi tra cứu hoặc là đi làm việc với những cái ngân hàng mà có thể là lãi suất nó không đồng đều.
Nếu mà được công bố chi tiết hơn nữa thì mình sẽ biết rằng là các cái khoản vay trung dài hạn nó sẽ chênh nhau bao nhiêu, hay cái khoản vay gọi là ngắn hạn nó sẽ chênh nhau bao nhiêu.
Khi mà doanh nghiệp dùng vốn lưu động quay nhanh, dòng tiền về cho ngân hàng nhiều, đóng góp vào hệ số tiền và hệ số CASA trong ngân hàng nhiều.
Rõ ràng ngân hàng sẽ cho vay với lãi suất thấp thì mình cần cái thêm thông tin chi tiết này nữa nếu ở góc độ về doanh nghiệp.
Việc công bố lãi vay vừa là trách nhiệm vừa là quyền lợi của ngân hàng để cạnh tranh.
Theo Ngân hàng Nhà nước, đến nay tất cả các ngân hàng thương mại đã công khai, nhưng cách thức đăng tải thông tin lãi suất của nhiều ngân hàng vẫn khó tìm kiếm.
Phương pháp tính lãi không đồng nhất nên nhiều trường hợp rất khó so sánh.
Ngân hàng Nhà nước sẽ rà soát, chấn chỉnh và chỉ đạo xử lý những trường hợp công bố chậm, sai, thiếu chính xác.
Sớm thay đổi chế độ chính sách tiền lương để nhân viên thiết bị cũng như các nhân viên khác trong trường học không bị thiệt thòi mà yên tâm được cống hiến, phát huy năng lực cho sự nghiệp giáo dục nước nhà.
Thưa quý vị, hôm nay là ngày làm việc cuối cùng của người dân trước khi bước vào kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 kéo dài 5 ngày sắp tới.
Vì thế hôm nay cũng chính là ngày được dự báo là cao điểm nhất, có lượng người di chuyển ra khỏi các thành phố lớn.
Tại thủ đô Hà Nội, nhiều tuyến phố ngay từ đầu giờ chiều đã có áp lực phương tiện gia tăng mạnh, liên tục giữ ở mức cao cho đến tối nay.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại một số tuyến huyết mạch và cửa ngõ của thủ đô Hà Nội.
Ngay từ đầu giờ chiều, áp lực giao thông trên một số tuyến vành đai và các trục hướng tâm đã tăng lên rất nhanh.
Lưu lượng phương tiện dồn về các tuyến như vành đai 2, vành đai 3, Giải phóng, khiến cho dòng phương tiện di chuyển chậm.
Các tuyến quanh khu vực các bến xe lớn như Mỹ Đình, Giáp Bát hay Gia Lâm cũng ghi nhận tình trạng phương tiện di chuyển khó khăn.
Ùn tắc và nắng nóng đã khiến cho việc đi lại của nhiều người dân trong dịp này cũng trở nên khó khăn và vất vả hơn rất nhiều so với ngày thường.
Hôm nay tôi đi từ nhà ra bến xe thì khá là lâu, bình thường chỉ mất tầm 30 phút từ trọ ra bến xe thì hôm nay phải mất tới 1 tiếng.
Đi qua nhiều ngã tư đèn đỏ thì rất là nhiều xe và tắc đường.
Hiện tại thì do những ngày nghỉ lễ như vậy thì đường rất là tắc, cho nên là bọn em chọn đi sớm để cho đỡ tắc đường hơn ạ.
Cho nên là bọn em đặt vé trước để về quê ạ.
Trong hôm nay, 100% lực lượng cảnh sát giao thông của Hà Nội đã được huy động đến các điểm nóng về giao thông, giúp cho người dân di chuyển thuận lợi hơn.
Hiện tại đến bây giờ là phương tiện lưu lượng người và phương tiện tham gia giao thông là tăng lên rất cao.
hộ chiến sĩ đội cảnh sát giao thông số mười bốn
Cảnh sát giao thông số 14 là triển khai 100% lực lượng quân số đối với các chốt và các tuyến tuần tra, duy trì 24/24 để đảm bảo phân luồng điều tiết giao thông cho người dân không bị ùn tắc, kịp thời xử lý các tình huống phát sinh trên tuyến.
Các tuyến cao tốc như Pháp Vân Cầu Rẽ, Hà Nội Lào Cai, Hà Nội Hải Phòng, tuyến quốc lộ 1, quốc lộ 5 hay quốc lộ 18 cũng có số lượng phương tiện tăng đột biến.
Các tuyến dẫn lên sân bay Nội Bài cũng có mật độ phương tiện lớn.
Theo dự báo, đêm nay và sáng mai, lưu lượng phương tiện sẽ vẫn tiếp tục giữ ở mức cao.
Người dân cần cân nhắc lộ trình di chuyển và cập nhật liên tục trên các ứng dụng hành trình để lựa chọn tuyến đường và thời gian di chuyển phù hợp.
Sáng nay, Ủy ban An toàn giao thông quốc gia phối hợp Hiệp hội các nhà sản xuất xe hai bánh Việt Nam tổ chức chương trình bồi dưỡng kiến thức pháp luật và kỹ năng điều khiển xe gắn máy an toàn cho học sinh trung học phổ thông tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tại thành phố Hồ Chí Minh thời gian qua, tình trạng học sinh trung học phổ thông vi phạm luật giao thông đường bộ còn xảy ra phổ biến.
Chương trình bồi dưỡng kiến thức pháp luật và kỹ năng điều khiển xe máy an toàn cho học sinh được Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia và Hiệp hội các nhà sản xuất xe hai bánh Việt Nam tổ chức đã thu hút hơn 200 học sinh tham gia.
Các em được sát hạch lý thuyết và thực hành liên quan đến những nội dung đã được truyền đạt.
Ban An toàn giao thông tp Hcm cho biết, từ đầu năm đến nay, lực lượng cảnh sát giao thông.
Đã kiểm tra, xử lý 4.163 trường hợp vi phạm về trật tự an toàn giao thông liên quan lứa tuổi học sinh với những hành vi vi phạm phổ biến như điều khiển phương tiện không có giấy phép lái xe.
Không đội mũ bảo hiểm khi đi xe máy, xe đạp điện, đi vào đường cấm, đường ngược chiều.
Thưa quý vị, sáng nay tại Cung Văn hóa Lao động Hữu nghị Việt Xô, Ban chỉ đạo tháng hành động về an toàn vệ sinh lao động Trung ương phối hợp với Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam tổ chức lễ phát động tháng hành động về an toàn vệ sinh lao động.
Và tháng công nhân năm 2024 với sự tham gia của hàng ngàn đoàn viên, công nhân, viên chức và người lao động.
Lễ phát động là sự kiện mở đầu cho chuỗi các hoạt động cao điểm thực hiện công tác an toàn, vệ sinh lao động cũng như quan tâm chăm lo hướng về lực lượng công nhân lao động trên toàn quốc.
Trong tháng hành động sẽ diễn ra các hoạt động đối thoại của Hội đồng Quốc gia và cấp tỉnh về an toàn vệ sinh lao động, thăm hỏi những người bị tai nạn lao động, bệnh nghề nghiệp, chăm sóc sức khỏe người lao động.
Năm 2024 là năm đầu tiên triển khai nghị quyết Đại hội 13 Công đoàn Việt Nam, tháng công nhân có chủ đề Đoàn kết công nhân triển khai nghị quyết được các cấp công đoàn triển khai với 4 nhóm nội dung hoạt động.
Đưa nghị quyết đại hội vào cuộc sống, tiếp xúc chuyên đề với cử tri công nhân, tháng cao điểm phát triển đoàn viên, thành lập công đoàn cơ sở, học tập làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh về công nhân, công đoàn, khỏe để lao động sản xuất.
Tại lễ phát động, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam tặng quà.
Cho các công nhân bị tai nạn lao động và cờ thi đua cho những tập thể có thành tích xuất sắc trong phong trào xanh, sạch, đẹp, đảm bảo an toàn vệ sinh lao động.
và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.